Nhân kỷ niệm 74 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, 74 năm ngày truyền thống Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân, Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam đã tổ chức khai mạc triển lãm chuyên đề.
Tướng lĩnh quân đội nhân dân Việt Nam qua những trận đánh, chiến dịch tiêu biểu trong hai cuộc kháng chiến.
Triển lãm trưng bày hơn 200 hình ảnh, tài liệu hiện vật với ba phần: sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đối với các tướng lĩnh quân đội nhân dân Việt Nam trong hai cuộc kháng chiến.
Tướng lĩnh quân đội nhân dân Việt Nam qua những trận đánh, chiến dịch tiêu biểu trong kháng chiến chống Pháp.
Và tướng lĩnh quân đội nhân dân Việt Nam qua những trận đánh, chiến dịch tiêu biểu trong kháng chiến chống Mỹ.
Đã có nhiều địa phương đơn vị, nhiều sự kiện, nhiều chiến công của đất nước gắn liền với tên tuổi của đồng chí Trần Quý II.
Như cuộc khởi nghĩa Ba Tơ, chiến dịch đường chín Khe Sanh năm 1968, chiến dịch Bắc Quảng Trị năm một nghìn chín trăm.
Trong quá trình tham gia cách mạng, đồng chí Trần Quý II được Đảng và Nhà nước tín nhiệm giao nhiều trọng trách quan trọng trong quân đội.
Sau đó là người đứng đầu Ban Cơ yếu Trung ương.
Trung tướng Trần Quý II đã để lại những ký ức hào hùng cho dân tộc, nhưng cũng rất mộc mạc trong lòng người thân.

Triển lãm là sự tri ân, tôn vinh công lao cống hiến to lớn của các tướng lĩnh quân đội nhân dân Việt Nam.
Qua những trận đánh chiến dịch tiêu biểu trong hai cuộc kháng chiến đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Qua đó góp phần giáo dục, khơi dậy cho cán bộ, chiến sĩ và nhân dân Việt Nam, nhất là thế hệ trẻ hôm nay.
Về lòng yêu nước và niềm tự hào dân tộc, củng cố niềm tin, tạo động lực sức mạnh để phấn đấu xây dựng.
Và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa trong tình hình mới.